Chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự mới nhất diễn ra trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, và sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thanh Cường sinh năm 1996, trú tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 21 tháng 1, Công an xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên tiếp nhận tin báo của người dân.
Về việc Nguyễn Thanh Cường có hành vi nhậu say gây mất an ninh trật tự tại khu vực tổ 5A ấp Bình Hòa 2 xã Mỹ Khánh.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, tổ công tác gồm các đồng chí Phan Hữu Nghị, công an viên, Huỳnh Phước Đạt.
Lực lượng bảo vệ dân phố kết hợp cùng bốn đồng chí dân quân xã đến giải quyết vụ việc.
Và đến nơi tổ công tác thấy Cường còn đang la hét chửi bới, trên tay cầm chai thủy tinh.
Tổ công tác đến khuyên ngăn và mời Cường về làm việc.
Cường không những không chấp hành mà còn có những lời lẽ xúc phạm đến lực lượng làm nhiệm vụ.
Và lúc này đồng chí Đạt đến nắm tay Cường thì bị Cường dùng chai thủy tinh đánh gây thương tích trên cánh tay phải.
Và trước những hành động hung hăng, xem thường pháp luật, tổ công tác tiến hành khống chế Cường.
Tại cơ quan công an, Cường đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Mâu thuẫn trong mua bán đất rừng khiến một người tử vong.
Vụ việc vừa xảy ra vào chiều ngày 21 tháng 1 tại khu vực rừng khuôn.
Thung, tổ 6, thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định ông Ngô Văn Thái sinh năm 1969, trú tại địa chỉ trên.
Có giao dịch bán đất rừng cho vợ chồng ông Lục A Duyên sinh năm 1971 và bà Hoàng Thị Nga sinh năm 1988.
Trú tại tổ 2 thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Cạn.
Quá trình giao dịch thực tế tại khu rừng không thỏa thuận được giá cả.
Nên ông Thái đã dùng dao và súng tự chế đem theo từ trước để giải quyết tranh chấp mâu thuẫn.
Trong chuyện mua bán đất với vợ chồng ông Duyên.
Hai bên đã xảy ra xô xát rằng co làm cho ông Thái bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Trong lúc xô xát, khẩu súng do ông Thái mang theo đã phát nổ.
Tuy nhiên không ai bị thương do đạn bắn ra từ khẩu súng này.
Đến mười năm h ngày 22 tháng 1, do bị thương quá nặng nên ông Thái đã tử vong tại trung tâm y tế huyện Chợ Mới.
Cơ quan công an đã triệu tập vợ chồng ông Duyên đến làm việc và điều tra làm rõ.
Một nhân viên của công ty dầu ăn đã làm giả mẫu phiếu.
Thu tiền của công ty đặt làm con dấu đã thu tiền để người mua tin tưởng giao tiền.
Và với thủ đoạn này, nữ nhân viên này đã nhận và chiếm đoạt tiền của năm bị hại.
Với tổng số tiền là gần 1,8 tỷ đồng.
Theo có trạng từ tháng 6 năm 2016, Tôn Nữ Thanh Huyền, 43 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng, vốn là nhân viên tiếp thị bán hàng của công ty cổ phần dầu thực vật Tường An.
Có trụ sở tại tp hcm với mức lương hơn 4 triệu đồng một tháng.
Kèm thưởng theo kết quả kinh doanh.
Mặc dù công ty Tường An không có chính sách khuyến mãi như giảm giá, tặng quà, lưu kho.
Nhưng Huyền cần tiền trả nợ tiền hàng đã tiêu trước đây.
Nên đã bịa chuyện công ty giảm giá 90 đồng một thùng, tặng vàng với điều kiện.
Mua số lượng lớn và trả tiền trước.
Huyền làm giả mẫu phiếu thu tiền, chữ ký của công ty và đưa giấy tờ giả khiến cho các bị hại tin tưởng.
Từ tháng 8 năm 2017 đến tháng 9 năm 2018, Huyền nhận gần 30 tỷ đồng tiền mua hàng của 5 người.
Chiếm đoạt gần 1,8 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt bị cáo Tôn Nữ Thanh Huyền 13 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và 3 năm 6 tháng tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đường dây đưa người vượt biên trái phép ở phía Nam vừa bị triệt phá.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng gồm Võ Văn Phú.
Nguyễn Văn Hóa, Lê Công Hậu, Trương Trọng Hiếu cùng chú tại huyện Châu Thành.
Và Nguyễn Xuân Tú, chú tại huyện Gò Dầu để điều tra.
Ngày 19 tháng 1, Công an huyện Châu Thành phối hợp cùng đồn biên phòng Vàm Trảng Châu.
Tuần tra trên tuyến đường biên giới thuộc ấp Bến Cầu, xã biên giới huyện Châu Thành.
Khi đó lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ Tân Mỹ Sinh, Tấn Mỹ Chiêu.
Cùng ở Lai Châu và Lê Thị Lan ở Thừa Thiên Huế.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận do múa sang Campuchia làm việc kiếm tiền.
Do vậy cả ba phải thuê đường dây đưa người trái phép sang Campuchia với số tiền công là.
1.500.000 đồng một người.
Mở rộng điều tra, công an huyện Châu Thành đã bắt khẩn cấp nhóm Phú.
Kết quả điều tra ban đầu xác định nhóm Phú đã tổ chức nhiều lần cho các đối tượng khác vượt biên trái phép.
Liên quan tới hành vi buôn bán pháo nổ, vào ngày 22 tháng 1, Công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Đã phát hiện và bắt giữ ba đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ trái phép gần 50 kg pháo nổ.
Khi đang làm nhiệm vụ tại tổ dân phố Làng Lường, thị trấn Đỉnh Cả.
Huyện Võ Nhai, tổ công tác thuộc công an huyện Võ Nhai đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thành Công.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Võ Nhai về hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép, thu giữ 7,9 kg pháo giàn loại 49 quả.
Khám xét nhà riêng đã thu giữ thêm 9,9 kg.
Mở rộng vụ án, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Trung và Hoàng Văn Viên.
Cũng về hành vi mua bán tàng trữ pháo nổ trái phép, thu giữ 31,5 kg pháo giàn loại 36 quả và 49 quả.
Tổng lượng pháo thu giữ trong vụ án là gần 50 kg pháo nổ các loại.
Vâng, có thể thấy là càng gần đến ngày Tết thì diễn biến các vụ mua bán vận chuyển pháo nổ ngày càng có diễn biến phức tạp.
Và các đối tượng gia tăng hoạt động với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi.
Diễn biến này đã cho thấy là vẫn có nhu cầu tiêu thụ pháo nổ dịp Tết trong nhân dân.
Chính vì vậy, các ban ngành chức năng cần tiếp tục vào cuộc quyết liệt và hiệu quả hơn nữa.
Trong việc tuyên truyền đến các tầng lớp nhân dân.
Về các quy định của chính phủ, nghiêm cấm sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, mua bán và đốt pháo.
Ghi nhận ngay sau đây tại địa bàn huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Huyện Hoài Đức, Hà Nội là địa bàn giáp danh ven đô, nơi đây đang trong quá trình đô thị hóa mạnh mẽ.
Tình hình an ninh trật tự cũng tiềm ẩn nguy cơ phức tạp, đặc biệt dịp cuối năm.
Theo đó, những vi phạm pháp luật về pháo nổ trong dịp Tết Nguyên đán cũng không nằm ngoài những diễn biến này.
Nhận định trước tình hình, công an huyện Hoài Đức đã quyết liệt triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền.
Phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật về pháo. Pháo nổ thì không phải trên địa bàn Hoài Đức, mà đây là một cái sự đạo xuyên suốt của công an thành phố cho công an các quận huyện thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ và nghị định mới của chính phủ về vấn đề sử dụng pháo. Và trên cơ sở đó thì chúng tôi đã ban hành một số cái vấn đề ký cam kết cho công an các xã và yêu cầu công an xã triển khai ký cam kết đồng.
Bộ tới toàn thể các hộ dân trên địa bàn nước thực hiện nghiêm túc. Băng rôn tuyên truyền treo tại các tuyến đường trung tâm huyện.
Công an cơ sở tổ chức đến từng hộ gia đình tuyên truyền và ký cam kết.
Đồng thời, tổ chức giả soát, lập danh sách các điểm có nguy cơ xảy ra đốt pháo nổ trên địa bàn huyện.
Các đối tượng có điều kiện, khả năng vi phạm về mua bán, tàng trữ, vận chuyển và đốt pháo nổ trái phép.
Từ đó có biện pháp quản lý gọi hỏi, răn đe các đối tượng.
Phấn đấu 100% các xã thị trấn trên địa bàn không để xảy ra tình trạng đốt pháo trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu hai nghìn hai mươi một.

Trước dịp Tết năm nay cũng là thời điểm Nghị định 137 của Chính phủ về quản lý, sử dụng pháo có hiệu lực, thay thế cho Nghị định 36 trước đây.
Lợi dụng thời điểm này, khi một bộ phận người dân còn chưa hiểu rõ, hiểu đúng về các quy định mới trong Nghị định 137.
Các đối tượng đã xuyên tạc khiến nhiều người nhầm lẫn giữa pháo hoa và pháo nổ.
Đồng thời, chúng gia tăng hoạt động mua bán.
Tàng trữ và chế tạo pháo.
Cuối năm thì các đối tượng thường lợi dụng cái việc còn chưa hiểu rõ các quy định về quy định mới.
Có thể là các đối tượng sẽ lợi dụng để có các hoạt động mua bán, sản xuất và tàng trữ sử dụng trái phép pháo.
Công an huyện Hoài Đức chúng tôi cũng đã chỉ đạo quyết liệt công tác tuyên truyền sâu rộng toàn thể người dân.
Đặc biệt là tổ chức việc treo băng rôn rồi phát thanh trên đài phát thanh các nội dung quy định mới.
Của nghị định và tổ chức ký cam kết 100% đến người dân để người dân nắm được và tự giác chấp hành.
Với các biện pháp đồng bộ và quyết liệt, trong đó gắn trách nhiệm đến từng đồng chí trưởng công an xã, thị trấn trong đấu tranh.
Quản lý và sử dụng pháo tại địa bàn mình phụ trách, công an huyện Hoài Đức thể hiện quyết tâm đảm bảo.
Một địa bàn huyện ngoại thành của thủ đô bình yên và an toàn trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.